Các tỉnh Nam Bộ, nắng nóng từ 35 đến 36 độ vẫn xuất hiện diện rộng ở khu vực miền Đông Nam Bộ và 33 đến 34 độ là mức nhiệt ở khu vực miền Tây Nam Bộ. Trên biển ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió mang hướng Nam đến Đông Nam với cường độ không mạnh ở mức cấp 3.
Cùng với đó là mưa rào và dông làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn từ 4 đến 10 km.
Trong khi đó ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông bắc đến đông với cường độ ở mức cấp 3, cấp 4.
mưa rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, thuận lợi cho các hoạt động lưu thông hàng hải.
Cũng như khai thác ngư trường của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.